nCoV. Châu Á muốn sống chung với Covid-19 nhưng bị Omicron chặn lối. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh YouTube Sức khỏe đời sống, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình y tế, sức khỏe và đời sống. Vừa rồi là phần điểm tin chính.
Sẽ có trong bản tin ngày hôm nay. Mở đầu bản tin, mời quý vị đến với tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh. Phát biểu của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên tại kỳ họp thứ tư Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10, nhiệm kỳ 2021-2026 sáng ngày hôm nay. Bí thư Nguyễn Văn Nên đã có những chia sẻ rất gan ruột về đợt dịch này.
Đáng chú ý, ông nhắc đến đợt dịch thứ tư, thành phố đã chịu tổn thất rất nặng nề.
Nhiều người đã không thể vượt qua.
Nhưng không vì thế mà chúng ta nản lòng và khuất phục trước khó khăn.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nhìn nhận năm 2021 là năm rất đặc biệt.
Chưa từng có tiền lệ.
Khi thành phố phải ứng phó với đại dịch Covid-19.
Với biến thể Delta lây lan rất nhanh, nguy hiểm, diễn biến phức tạp, khó lường.
Điều này đã buộc thành phố Hồ Chí Minh phải áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội và y tế.
Để ngăn chặn lây nhiễm ra cộng đồng.
Đặt mục tiêu bảo vệ sức khỏe và tính mạng người dân lên trên hết, trước hết.
Sau gần 5 tháng, toàn hệ thống chính trị và nhân dân thành phố.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo sâu sát, quyết liệt của Đảng và Nhà nước.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Sự hỗ trợ to lớn từ các ban, bộ ngành địa phương, cả nước.
Đặc biệt là sự đoàn kết chung sức, đồng cam cộng khổ.
Thắt lưng buộc bụng của từng người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Cuối tháng 9 năm 2021, thành phố đã cơ bản kiểm soát dịch bệnh.
Và từng bước chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Song thành phố Hồ Chí Minh cũng phải chịu tổn thất rất nặng nề.
Nhiều người đã không thể vượt qua, kinh tế xã hội tụt giảm nghiêm trọng.
Nhiều chỉ tiêu không đạt kế hoạch.
Và lần đầu tiên, tổng sản phẩm GRDP của thành phố tăng trưởng âm 5,9%.
Việc làm, đời sống của hàng triệu người.
Bị ảnh hưởng nặng nề.
Công tác an sinh xã hội tuy đã hết sức cố gắng.
Nhưng vẫn có lúc, có nơi còn bất cập.
Trong bối cảnh đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhìn nhận hoạt động của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Vừa tập trung vào trọng tâm của yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa hoàn thành tốt các nhiệm vụ quan trọng theo quy định.
Hội đồng Nhân dân thành phố đã chủ động, tích cực tham gia công tác phòng chống dịch.
Nhất là ban hành kịp thời một số nghị quyết về chế độ, chính sách đặc thù.
Hỗ trợ người dân bị tác động bởi dịch.
Và động viên lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Đồng thời, duy trì hoạt động giám sát có trọng tâm, trọng điểm.
Bằng nhiều hình thức, giám sát trực tiếp và giám sát qua báo cáo.
Đối với các phường xã, quận huyện.
Về tình hình triển khai thực hiện công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, vừa qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã lên phương án dành riêng bệnh viện.
Để điều trị biến thể mới Omicron.
Ngay sau khi có chỉ đạo từ Sở Y tế tp hcm.
Về việc chuẩn bị tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhiễm biến thể Omicron.
Y bác sĩ đã được điều động khẩn trở lại bệnh viện giã chiến số mười hai.
thành phố Thủ Đức để chuẩn bị trong trường hợp biến thể mới này xuất hiện tại Việt Nam.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hào, giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã khẩn trương cử hàng chục nhân viên y tế trở lại bệnh viện giả chiến số 12.
Đóng tại khu tái định cư Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Ngay sau khi có chỉ đạo từ Sở Y tế tp hcm.
Về việc chuẩn bị tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhiễm biến chủng Omicron.
Trong trường hợp chủng này được phát hiện tại địa phương.
Cụ thể, lực lượng được Bệnh viện Gia Liễu điều động có tổng cộng 30 người.
Bao gồm 10 bác sĩ, 20 điều dưỡng trở lại.
Các nhân viên y tế sẽ trở lại sắp xếp phòng bệnh.
Kiểm tra các trang thiết bị điều trị tại bệnh viện giã chiến số 12.
Đặc biệt, bên cạnh khu điều trị Covid 19 sẵn có.
Các bác sĩ sẽ thiết lập thêm khu vực riêng để theo dõi.
Điều trị cho các trường hợp nghi nhiễm và xác định nhiễm biến chủng Omicron.
Trước đó, theo lộ trình của ngành y tế tp hcm.
Bệnh viện giã chiến số 12 với quy mô 3.500 giường.
Là một trong 13 cơ sở sẽ dừng hoạt động khi hoàn thành nhiệm vụ.
Dự kiến sẽ đóng hoàn toàn vào ngày 30 tháng 11.
Trong một tháng này, bệnh viện giã chiến này cũng không tiếp nhận bệnh nhân mới.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến mới.
Lộ trình trên đã thay đổi.
Theo tiến sĩ bác sĩ Hào, sau thời gian thành phố Hồ Chí Minh mở cửa bình thường mới.
Hoạt động khám chữa bệnh tại bệnh viện Gia Liễu.
Đã dần ổn định trở lại.
Với khoảng 1.300 lượt bệnh nhân mỗi ngày.
Do đó, khi phải điều một lượng lớn y bác sĩ đi chống dịch khẩn trương.
Bất ngờ, bệnh viện có gặp áp lực trong việc phân bổ nhân sự phục vụ người dân.
Dù vậy, các nhân viên y tế của bệnh viện đều trong tinh thần sẵn sàng.
Vào cuộc chiến mới với Covid-19.
Giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tp Hcm cho biết.
Hiện chưa có hướng dẫn cụ thể từ Sở Y tế tp hcm.
Về phác đồ điều trị bệnh nhân nhiễm chủng Omicron.
Chưa rõ có khác gì so với cách điều trị bệnh nhân COVID-19 trước giờ hay không.
Tuy nhiên, theo các thông tin từ y văn thế giới hiện tại.
Biến chủng Omicron được cho là có thể lây lan nhanh hơn.
Nhưng độc lực nhẹ hơn chủng Delta đang lưu hành phổ biến tại Việt Nam.
Trong thời gian tới, nếu áp lực điều trị gia tăng.
Bệnh viện giã chiến số 12 sẽ cần thêm sự hỗ trợ nhân lực từ các bệnh viện khác.
Thành phố Hồ Chí Minh chọn riêng bệnh viện giã chiến số 12.
Để sàng lọc, tiếp nhận người nhiễm biến chủng Omicron.
Chứ không điều trị chung.
Điều này sẽ giúp cho ngành y tế thuận lợi trong việc khoanh vùng, dập tắt biến chủng mới.
Liên quan tới tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội.
Vừa qua, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn hướng dẫn về việc phân luồng tiếp nhận.
Điều trị người bệnh covid mười chín.
Theo đó, có những trường hợp sẽ điều trị tại nhà.
Và có trường hợp sẽ điều trị tại bệnh viện tùy theo mức độ nguy cơ.
Theo hướng dẫn mới này, Hà Nội phân thành 3 tầng điều trị.
Dựa theo mức độ lâm sàng và yếu tố nguy cơ.
Cụ thể, tầng 1 dành cho trường hợp bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Với mức nguy cơ trung bình bao gồm.
Tuổi từ 50 đến 64 tuổi, chưa phát hiện bệnh nền và đã tiêm đủ liều vaccine.
Tuổi từ 3 tháng đến dưới hoặc bằng 49 tuổi.
Và chưa phát hiện bệnh nền, đã tiêm đủ liều vaccine.
Không có triệu chứng cần can thiệp y tế.
Những trường hợp ở tầng này được điều trị tại nhà, trạm y tế lưu động.
Gồm cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tại quận huyện.
Hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Tầng 2 dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Mức độ trung bình với nguy cơ cao bao gồm.
Tuổi bằng hoặc trên 65 tuổi và đã tiêm đủ liều vaccine.
Mắc bệnh lý nền và đã tiêm đủ liều vaccine.
Từ 50 đến 64 tuổi chưa phát hiện bệnh nền và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Phụ nữ có thai và sinh con từ dưới hoặc bằng 42 ngày.
Trẻ em dưới hoặc bằng 3 tháng tuổi.
Những trường hợp này điều trị tại bệnh viện thuộc tầng 2.
Dành cho trường hợp nặng hoặc nguy kịch với nguy cơ rất cao, bao gồm.
Tuổi từ trên hoặc bằng 65 tuổi và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Mắc bệnh lý nền và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Có tình trạng cấp cứu chuyên khoa.
Những trường hợp này được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Bệnh viện Thanh Nhàn.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh viện Đa khoa Sơn Tây.
Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Và Bệnh viện Trung ương.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện thường xuyên đánh giá diễn biến.
Mức độ lâm sàng, xét nghiệm của người bệnh covid mười chín.
Chủ động chuyển người bệnh đến các cơ sở điều trị ở tầng thấp hơn.
Để tiếp tục quản lý, điều trị khi tình trạng ổn định.
Đồng thời ưu tiên bố trí giường bệnh tầng 2, tầng 3.
Để tiếp nhận người bệnh mới.
Trước diễn biến dịch bệnh vô cùng phức tạp tại Hà Nội.
Hiện nay, thành phố đang điều trị gần 6.000 f.
Đáng chú ý, thành phố cũng hỏa tốc thiết lập khu điều trị COVID-19 trong bệnh viện công và tư.
Hiện nay có 21 cơ sở điều trị của Trung ương và Hà Nội.
Đang tiếp nhận và điều trị cho 5.977 f.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Khẩn trương thiết lập khu điều trị covid mười chín.
Số ca mắc của Hà Nội cộng dồn trong đợt dịch thứ tư.
Ngày 29 tháng 4 đến nay.
Tổng là 13.946 ca mắc.
Trong đó 5.492 ca cộng đồng.
Và 8.454 người.
Đã được cách ly.
hai mươi một cơ sở điều trị của trung mường và thành phố
Đang tiếp nhận và điều trị cho 5.977 trường hợp f.
Tại quận Thanh Xuân.
Từ ngày 1 tháng 12.
Bệnh viện Than khoáng sản.
Cũng được chuyển thành cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh covid mười chín.
Cơ sở này hiện đang điều trị 37 bệnh nhân COVID-19.
Trước diễn biến hiện nay.
Của dịch Covid 19 trên địa bàn Hà Nội.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội.
Hỏa tốc ban hành công văn số 675.
Trên SIT NVI.
Về việc triển khai các biện pháp cấp bách.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
Và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Khẩn trương thiết lập khu điều trị covid mười chín trong bệnh viện.
Triển khai giường điều trị người bệnh covid mười chín được giao.
Hà Nội ra soát.
Chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất.
Tại các cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh covid mười chín không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Để sẵn sàng tiếp nhận điều trị sớm cho người bệnh.
Nhằm hạn chế thấp nhất các trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Nghiêm túc thực hiện công tác tổ chức phân luồng.
Sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm.
Để phát hiện sớm ca bệnh covid mười chín.
Xét nghiệm ngẫu nhiên định kỳ cho nhân viên y tế.
Người bệnh nội trú, người nhà người bệnh.
Đặc biệt ở các khoa hồi sức cấp cứu.
Hồi sức tích cực, thận nhân tạo.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Để tránh lây nhiễm trong cơ sở khám chữa bệnh.
Các đơn vị thực hiện nghiêm 5K.
Trong toàn bệnh viện.
Và tăng cường giám sát việc thực hiện công tác vệ sinh khử khuẩn.
Tăng cường thông khí tự nhiên.
Hoặc cơ học tại các khoa phòng.
Triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong khám bệnh chữa bệnh, công tác hội chẩn.
Kê đơn cấp thuốc điều trị ngoại trú.
Cho bệnh nhân mắc bệnh mạng tính tối đa 3 tháng.
Đối với các bệnh mạng tính đã điều trị ổn định.
Tại Cần Thơ.
Tình hình dịch hiện nay trên địa bàn tỉnh.
Có diễn biến vô cùng căng thẳng.
Khi số ca mắc mới liên tục tăng.
Số bệnh nhân COVID-19 nặng phải điều trị.
Ở tầng 3 của thành phố Cần Thơ.
đã lên đến 420 người.
Trong khi khả năng điều trị chỉ đáp ứng được 330 giường.
Liên tiếp những ngày gần đây.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận hơn 1.000 ca Covid-19 mới mỗi ngày.
Theo phân tầng điều trị COVID-19 mới của thành phố Cần Thơ.
Đối với việc điều trị tầng một.
Dành cho người mắc covid mười chín nhẹ hoặc không triệu chứng.
Được tổ chức điều trị tại nhà.
Đến hết ngày 6 tháng 12.
thành phố cần thơ hiện có mười ba một trăm bốn mươi sáu người
Ba 146 người.
Đang áp dụng điều trị tại nhà.
Đáng chú ý là số ca Covid-19 đang điều trị.
Ở tầng 3 hiện đã lên đến 420 người.
Trong khi đó.
Năng lực điều trị tầng 3 của Cần Thơ.
Hiện chỉ đáp ứng được khoảng 330 giường.
Trong số bệnh nhân nặng, nguy kịch đang điều trị.
Thì có 205 bệnh nhân thở oxy qua mặt nạ.
Sáu bệnh nhân thở HFNC.
Hai bệnh nhân thở máy không xâm lấn.
Và 29 bệnh nhân thở máy xâm lấn.
Đến nay, thành phố Cần Thơ đã hoàn thành.
Tiêm mũi 1 cho 97,16% người trên 18 tuổi.
Và tiêm mũi hai cho người trên 18 tuổi.
thì đạt chín mươi một bốn mươi hai
Thành phố cũng đã tiêm vaccine cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Và đạt 91.
Công tác tiêm vaccine trong những ngày gần đây.
Chậm lại do sắp hết số lượng vaccine.
Đã được phân bổ.
Chuyển sang tin tức về COVID-19 trên thế giới.
Lần đầu tiên trong vòng 2 tháng.
Số ca nhiễm SARS-CoV-2 trong một ngày ở Mỹ.
Đã tăng lên quá 100.
Giới chức Mỹ hiện đang lo ngại.
Dịch bệnh có thể tiếp tục gia tăng.
Sau kỳ nghỉ lễ cuối năm.
Thời điểm người dân Mỹ di chuyển và tụ tập nhiều.
Theo đó, Mỹ hiện đang ghi nhận trung bình 106.
Ca nhiễm SARS-CoV-2 mỗi ngày.
Tăng 27% so với tuần trước.
Và 65,4% kể từ cuối tháng 10.
New Hampshire là bang có tỷ lệ nhiễm mới cao nhất.
Tiếp theo là Michigan, Minnesota và Wisconsin.
Tới nay đã có ít nhất 17 bang ở Mỹ.
Có trường hợp mắc Omicron.
Kể từ khi ca nhiễm đầu tiên được xác định.
Ở California vào ngày 1 tháng 12.
Phần lớn các ca nhiễm biến thể này.
Đều có các triệu chứng nhẹ.
Và chưa có ai phải nhập viện.
Theo tiến sĩ Rochelle Walensky.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Số ca mắc biến thể này sẽ còn có thể.
Tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại.
Delta vẫn là chủng chủ đạo.
Khi chiếm tới 99.
Trên tổng số các ca nhiễm mới mỗi ngày ở Mỹ.
Và tại quốc gia này.
Các trường hợp mắc covid mười chín ở trẻ em.
Vẫn được coi là cực kỳ cao.
Học viện Nhi khoa Mỹ đồng thời cho biết.
Trẻ em chiếm hơn 22.
Tổng số ca nhiễm COVID-19 ở Mỹ trong tuần qua.
Đây là tuần thứ 17 liên tiếp.
Có từ 100.000 trẻ em Mỹ trở lên.
Được chẩn đoán mắc covid mười chín.
Kể từ đầu tháng 9 đến nay.
Gần 2 triệu trẻ em Mỹ đã mắc COVID-19.
Tỷ lệ trẻ em phải nhập viện.
Chữa trị COVID-19 vẫn thấp hơn so với người trưởng thành.
Nhưng ở các bang báo cáo.
Số ca nhập viện theo độ tuổi.
Trẻ em chiếm từ 1,7 đến 4.
Những người cần được điều trị tại bệnh viện.
Trẻ em tử vong vì covid mười chín.
Cũng chiếm một tỷ lệ nhỏ.
Trong tổng số các trường hợp được ghi nhận.
Sáu bang báo cáo không có trẻ em tử vong do Covid-19.
Thưa quý vị.
Kể từ khi xuất hiện.
Biến thể Omicron vẫn là một ẩn số.
Đang dần được các nhà nghiên cứu giải mã.
Nói về biến thể Omicron.
Giáo sư người Anh Peter Hunter nhận định.
Virus sẽ tồn tại mãi.
Nhưng COVID-19 trở thành bệnh cảm thường.
Theo ông, giai đoạn đại dịch tồi tệ nhất đã trôi qua.
Giáo sư y khoa thuộc trường y tế Norwich.
Đại học East Anglia.
Anh Peter Hunter cho biết.
Sars cov hai sẽ tồn tại.
Mãi, nhưng căn bệnh Covid-19.
Rồi cũng sẽ trở thành một nguyên nhân.
Gây cảm lạnh thông thường.
Cũng như những virus corona khác.
Chúng ta có thể bị tái nhiễm SARS-CoV-2.
Liên tục trong cuộc đời.
Ông Hunter, một trong những chuyên gia tư vấn.
Cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Theo tôi, giai đoạn tồi tệ nhất đã qua.
Nhưng ta vẫn nên chuẩn bị tinh thần.
Cho việc cuộc sống sẽ bị ảnh hưởng thêm một vài năm nữa.
Đại học Deakin Australia.
Cũng cho rằng covid mười chín.
Sẽ trở thành như bệnh cúm.
Chúng ta từ trước đã sống chung với cúm mùa.
Và kiểm soát nó bằng vaccine.
Nhưng ta vẫn cần để ý tới những chủng.
Có khả năng gây ra đại dịch.
Ta cần chuẩn bị và lên kế hoạch trước.
Nhưng cũng không quá lo âu về điều ấy.
Cho tới khi có dấu hiệu cảnh báo.
Giáo sư Bennett cho rằng.
Thế giới nhiều khả năng sẽ không thể triệt tiêu hoàn toàn virus.
Bà cho hay, kể cả khi có các loại vaccine.
Siêu hiệu quả giúp ngăn ngừa.
Mọi dạng lây nhiễm.
Chúng ta đã thấy được việc triển khai chương trình tiêm chủng toàn cầu.
Khó khăn như thế nào.
Chừng nào virus còn lưu hành trong cộng đồng.
Thì nguy cơ từ các biến chủng mới.
Vẫn còn đó.
Ý kiến của bà Bennett cũng là nhận định của nhiều chuyên gia khác.
Việc phát hiện biến chủng Omicron tại Nam Phi.
Đã càng củng cố quan điểm cho rằng.
Tỷ lệ tiêm chủng thấp sẽ thúc đẩy virus đột biến.
Và phát tán tới nước có độ phủ vaccine cao.
Giáo sư Bennett cho rằng.
Còn quá sớm để đưa ra nhận định về biến chủng Omicron.
Nhưng các báo cáo sơ bộ từ Nam Phi cho thấy.
Các ca nhiễm Omicron tương đối nhẹ.
Ông Hunter cũng cho rằng.
Các dấu hiệu ban đầu cho thấy.
Độc lực của Omicron sẽ thấp hơn.
Ông nói thêm.
Nếu Omicron lây lan nhanh hơn.
Nó có thể rút ngắn đại dịch.
Một khi mọi người đều bị nhiễm.
Dù điều này có lẽ sẽ gây ra vấn đề nghiêm trọng.
Cho các dịch vụ y tế.
Ông cũng nhấn mạnh rằng.
Hãy đảm bảo chúng ta phủ vaccine cho mọi người trong nhóm.
Dễ bị tổn thương trên thế giới.
Rồi từ đó giảm dần các biện pháp kiểm soát.
Thưa quý vị.
Tuy mối nguy hiểm tiềm tàng từ Omicron chưa rõ.
Khả năng lây lan nhanh chóng của biến chủng này.
Đang đe dọa kế hoạch tái mở cửa.
Của các nước châu Á, Thái Bình Dương.
Sau hơn 20 tháng kiểm soát biên giới nghiêm ngặt.
Và áp đặt các lệnh hạn chế.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Nhiều quốc gia trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đã bắt đầu nới lỏng và chung sống với Covid-19.
Động thái này diễn ra vài tháng.
Sau khi châu Âu và Bắc Mỹ.
Mở cửa trở lại hoàn toàn.
Nhưng trong vài ngày, kế hoạch đó hoàn toàn đảo lộn.
Tháng trước, sau khi Nam Phi phát hiện một biến chủng mới.
Các nhà khoa học cho biết.
Sẽ mất ít nhất 2 tuần để biết thêm.
Về cách mà Omicron ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine.
Và các phương pháp điều trị.
Khi các chuyên gia y tế công cộng chờ đợi dữ liệu.
Chính phủ trên khắp khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Không chấp nhận bất kỳ rủi ro nào có thể xảy tới.
Nhiều nước nhanh chóng hành động.
Vì lo ngại biến chủng Omicron.
Có thể lây lan trong cộng đồng.
Hoặc là xâm nhập vào lãnh thổ.
Ngay cả ở những nơi có quy định biên giới.
Vốn đã nghiêm ngặt và tỷ lệ tiêm chủng cao.
Một số quốc gia mở rộng.
Biện pháp cách ly bắt buộc.
Hoặc là đóng cửa biên giới.
Đối với hầu hết du khách nước ngoài.
Các chuyên gia cho rằng đó là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, họ nói rằng.
Các quốc gia có thể cần phải điều chỉnh kỳ vọng.
Và hình dung khi sống chung với Covid-19.
Cải thiện công bằng phân phối vaccine.
Khi virus này trở thành bệnh đặc hiệu.

thưa quý vị
Hiện nay, các nước châu Á đang gấp rút.
Đưa ra các biện pháp ứng phó với biến thể Omicron.
Sau khi biến thể này đã lây lan ra nhiều nước.
Tuy nhiên, chưa thể khẳng định.
Biến thể này có thực sự nguy hiểm hay không?
Vì vậy, trong tình hình hiện tại,
Quý vị hãy tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.